Thưa quý vị, trước sự cố đập chính hồ núi Cốc, một hồ nước ngọt nhân tạo nằm trên địa bàn huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Có hiện tượng thấm nhỏ ở vai bờ tả phía hạ lưu, từ cao trình 45 m đến 46 m.
Riêng tại cao trình 44 m, hạ lưu bờ tả có hiện tượng thấm nhiều và lan rộng.
Rãnh thoát nước hạ lưu đập tại cao trình 32 m và 42 m bị đổ gãy chiều dài 200 m, làm tụt các tấm lát mái.
Ubnd tỉnh Thái Nguyên đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp, tổ chức trực 24 trên 24 giờ tại hiện trường.
Đồng thời triển khai phương án xử lý cấp bách sự cố này.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại Thái Nguyên.
Theo giải pháp kỹ thuật xử lý cấp bách của đơn vị tư vấn.
Hai việc chính cần phải làm ngay là khoan phụt tạo màng chống thấm cho toàn bộ đập chính.
Và phục hồi hệ thống thoát nước.
Theo đó cần xử lý ngay toàn bộ hệ thống đá tiêu nước.
Dỡ bỏ toàn bộ vỏ bê tông bảo vệ mái hạ lưu để đánh giá cho đúng mức độ nghiêm trọng của việc thấm thân đập.
Đồng thời khôi phục hệ thống quan trắc thấm thân đập.
Về lâu dài, cần tính tới việc cải tạo hoàn toàn thân đập.
Tại hội nghị triển khai phương án xử lý cấp bách sự cố đập chính hồ Núi Cốc vào ngày hôm qua ngày 19 tháng 6.
Ý kiến của các chuyên gia đầu ngành cho rằng, việc đảm bảo an toàn thân đập hồ Núi Cốc là hết sức quan trọng.
Vì vậy cần phải xử lý ngay để tránh những nguy cơ tiềm ẩn gây mất an toàn cho công trình.

vì vậy cần phải xử lý ngay để tránh những nguy cơ tiềm ẩn gây mất an toàn cho công trình
Để thực hiện có hiệu quả những giải pháp trên, tỉnh Thái Nguyên đã thành lập hội đồng tư vấn cùng các chuyên gia đầu ngành để thẩm định, giám sát việc xử lý thấm thân đập.
Theo kế hoạch, việc khoan phụt sẽ hoàn thành trước ngày 20 tháng 7, chuẩn bị điều kiện cần thiết để thi công khắc phục sự cố, đảm bảo hoàn thành trước ngày 20 tháng 8.
các công việc còn lại thực hiện sau khi kết thúc mùa mưa bão năm hai nghìn mười bảy